Đoàn kiểm tra liên ngành của Bộ Công Thương vừa hoàn tất báo cáo trình Thủ tướng Chính phủ về điều hành xuất khẩu gạo.
Theo đó cho phép tiếp tục xuất khẩu gạo nhưng kiểm soát chặt số lượng xuất khẩu.
Sau khi giả soát đánh giá tình hình sản xuất tồn kho gạo trong nước, đoàn kiểm tra đánh giá sản lượng thóc gạo.
Tại đồng bằng sông Cửu Long trong năm 2020, dự kiến tương đương năm 2019, ước đạt 43,5 triệu tấn thóc.
Trong khi đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo nhu cầu tiêu thụ trong nước năm 2020 đã bao gồm dự trữ là 29,96 triệu tấn thóc.
Như vậy lượng thóc còn dư để xuất khẩu khoảng 13,5 triệu tấn thóc, tương đương 6,5 đến 6,7 triệu tấn gạo.
Dựa trên các số liệu này, đoàn kiến nghị trong thời gian tới cho phép tiếp tục xuất khẩu gạo nhưng phải kiểm soát chặt số lượng.
Doanh nghiệp nào không báo cáo có thể bị rút giấy phép.
Lượng gạo xuất khẩu dự kiến trong tháng 4, tháng 5 năm 2020 vào khoảng 800 tấn.
Trước mắt trong tháng 4 cho phép xuất khẩu 400.000 tấn.